Tại cảng Hòn Rớ, thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa, Bộ Tư lệnh Vùng 4 Hải quân phối hợp với Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn một số tỉnh thành.
Phát động chương trình Hải quân Việt Nam làm điểm tựa cho ngư dân vươn khơi bám biển.
Đây là chương trình mang nhiều ý nghĩa sâu sắc đã được các vùng hải quân triển khai ở nhiều địa phương trên cả nước.
Với các hoạt động thiết thực, hỗ trợ ngư dân yên tâm vươn khơi bám biển, khẳng định chủ quyền quốc gia trên biển.
Trong những ngày đầu tháng 8 tại xã Tam Quang Bắc, huyện Hoài Nhơn, đoàn công tác Bộ Tư lệnh Vùng 4 Hải quân.
Đã phối hợp với chính quyền địa phương tổ chức khám chữa bệnh, cấp thuốc miễn phí cho hàng nghìn lượt người dân.
6 xã ven biển, trao tặng áo phao cứu sinh, cờ tổ quốc cho bà con ngư dân.
Nơi đây là một trong những huyện trọng điểm phát triển nghề đánh bắt xa bờ ở Bình Định. Đề nghị chúng ta nhiệt liệt chúc mừng. Được sự quan tâm của các chú bộ đội.
Nhân dân cũng rất là vui mừng phấn khởi để đến để được khám, chẩn đoán điều trị.
Và bà con cũng thấy rằng các chú bộ đội cũng đã khám rất là nhiệt tình, vui vẻ.
Và cũng đã có hướng dẫn tư vấn về chăm sóc sức khỏe cho bà con rất là tận tình.
Chương trình Hải quân làm điểm tựa cho ngư dân vươn khơi bám biển đã và đang được triển khai rộng khắp.
Trong toàn quân chủng hải quân, không chỉ là những hỗ trợ ven bờ cho các ngư dân.
Hay gia đình chính sách cụ thể.
Chương trình còn hướng tới sự giúp đỡ thiết thực, hiệu quả ở các vùng biển đảo xa bờ trên biển. Bà con ngư dân mà đánh.
chương trình hải quân làm điểm tựa cho ngư dân vươn khơi bám biển đã và đang được triển khai rộng khắp
trong toàn quân chủng hải quân không chỉ là những hỗ trợ ven bờ trên biển đã và đang được triển khai rộng khắp
Cụ thể hóa các nội dung chiến lược biển Việt Nam đến năm 2020, tầm nhìn đến năm 2025.
Kinh tế biển đảo có thêm những tiền đề để cất cánh với lợi thế của một quốc gia biển.